Lực lượng cảnh sát giao thông, công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang truy lùng nhóm quái xế tổ chức đua xe trên quốc lộ 1A.
Và tháo chạy khi bị lực lượng chức năng chặn bắt.
Ngay khi nhận được tin báo có nhóm hơn 100 chiếc xe tụ tập đua xe trên quốc lộ 1A.
Theo hướng từ cầu vượt Gò Dương về cầu vượt Trạm 2 quận Thủ Đức.
Đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc phối hợp công an quận Thủ Đức tổ chức chốt chặn, truy bắt.
Nhóm này sau đó chạy tán loạn ra các con hẻm, nhà dân.
Người dân địa phương cho biết nhóm này có khoảng 100 chiếc xe đã qua độ chế để đua tốc độ.
Lực lượng chức năng sau đó đã bao vây, truy lùng và bắt được hơn 10 xe cùng hàng chục đối tượng.
Chủ yếu là thanh thiếu niên trẻ tuổi.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm đã tổ chức đợt cao điểm.
Truy quét tệ nạn đua xe gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.